Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Sơn La đã ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án hình sự và khởi tố bị can.
Đối với Nguyễn Thị Thảo, chú tại phường Triềng Lề, thành phố Sơn La về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó Thảo đã sử dụng 7 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả để thế chấp vay nợ của nhiều người.
với tổng số tiền trên 5 tỷ đồng sau đó chiếm đoạt.
Đến ngày 29 tháng 6, do không có tiền để trả nợ cho các bị hại.
Nên Thảo đã bỏ trốn xuất cảnh sang tỉnh Savannakhet, nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Ngày 8 tháng 10, Công an tỉnh Sơn La đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và quyết định truy nã đối với Nguyễn Thị Thảo.
Đến ngày 12 tháng 10, Thảo đã bị bắt giữ khi đang làm thủ tục nhập cảnh từ Lào về Việt Nam.
Tại cửa khẩu quốc tế Lao Bảo, tỉnh Quảng Trị.
Trước diễn biến phức tạp của áp thấp nhiệt đới có khả năng mạnh lên thành bão.
Bình Định và Khánh Hòa đã lên phương án ứng phó và chuẩn bị phương tiện.
Cùng với lực lượng ứng cứu trong những tình huống bất ngờ, nhất là ứng cứu các tình huống sạt lở đất.
Tại Bình Định, đến trưa ngày 26 tháng 10, thông qua sự thông báo và kêu gọi hướng dẫn của Công an tỉnh.
Cùng các đơn vị liên quan đã có 5.516 phương tiện cùng 38.483 lao động vào bờ tránh áp thấp nhiệt đới.
Hiện có 10 tàu cá cùng 112 lao động nằm trong vùng nguy hiểm.
Đang trên đường vào bờ. Hầu hết các chủ phương tiện và thuyền trưởng đã nắm thông tin.
Và hướng di chuyển của áp thấp nhiệt đới.
Tỉnh Khánh Hòa chỉ đạo các địa phương ngưng các hoạt động đánh bắt, vận chuyển, lưu thông trên biển.
Kể từ mười 8 h ngày 25 tháng 10, cho học sinh nghỉ học vào ngày 26, 27 tháng 10.
Qua thống kê, hiện toàn tỉnh đã có trên 2.800 tàu thuyền vào nơi neo đậu.
Kêu gọi hơn 5.000 người dân trên các lồng bè và nơi tránh trú.
Chủ động di rời 448 hộ dân tại các khu vực có nguy cơ sạt lở cao đến nơi an toàn.
Từ tháng 11 năm 2021, chiến dịch tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ em sẽ được tổ chức trên địa bàn toàn quốc.
Với loại vaccine là Pfizer đã được Tổ chức Y tế Thế giới WHO khuyến cáo tiêm chủng cho trẻ em.
Và đã được nhiều nước sử dụng.
Còn thành phố Hồ Chí Minh sẽ tạm ngưng việc triển khai các chốt trạm kiểm soát phòng chống dịch COVID-19.
Tại các tuyến đường cửa ngõ ra vào thành phố bắt đầu từ 18 h ngày hôm nay.
Thông tin này được Văn phòng Ủy ban Nhân dân Tp Hcm.
Đưa ra vào chiều nay.
Như vậy, đến thời điểm hiện tại, tp hcm không còn chốt kiểm soát phòng chống dịch.
Tại các cửa ngõ cũng như các tuyến đường liên quận.
Sau khi tháo dỡ chốt, lực lượng công an sẽ chủ trì phối hợp với các cơ quan.
Đơn vị liên quan tiếp tục tuần tra kiểm soát lưu động, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Quy định phòng chống dịch tại bến xe, ga tàu, các tuyến đường vận chuyển hàng hóa.
Hành khách liên tỉnh, quan tâm đến việc kiểm tra xử phạt vi phạm nồng độ cồn.
Đối với người lưu thông theo quy định.
Sở Giao thông Vận tải phối hợp với công an và các đơn vị liên quan tổ chức kiểm tra.
Các tiêu chí quy định về hoạt động vận tải hàng hóa, vận tải hành khách.
Của các đơn vị vận tải, đảm bảo thích ứng an toàn, linh hoạt, phòng chống dịch trên địa bàn.
Ủy ban nhân dân thành phố cũng giao Sở Y tế phối hợp chặt với các lực lượng khác.
Tổ chức kiểm soát phòng chống dịch theo quy định tại bến xe ga tàu.
Các tuyến đường vận chuyển hàng hóa, hành khách liên tỉnh.
Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Hôm nay, Tòa án Nhân dân huyện Thới Lai, thành phố Cần Thơ đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp.
Của tổ chức cá nhân đối với Trương Châu Hữu Danh và các thành viên trong nhóm Báo Sạch.
Trước đó, sáng cùng ngày 26 tháng 10, Tòa án Nhân dân huyện Thới Lai, thành phố Cần Thơ.
Đã mở phiên tòa xét xử 5 bị cáo.
Gồm Trương Châu Hữu Danh sinh năm 1982, chú tỉnh Long An.
Nguyễn Phước Trung Bảo, sinh năm 1982, chú thành phố Đà Nẵng.
Đoàn Kiên Giang sinh năm 1985, chú thành phố Hồ Chí Minh.
Nguyễn Thanh Nhã, sinh năm 1980, chú thành phố Hồ Chí Minh.
Lê Thế Thắng, sinh năm 1982, chú thành phố Hà Nội.
Về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích nhà nước.
Quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân.
Huyện Thới Lai truy tố tháng 3 năm 2020, danh xưng là nhà báo.
Và gặp một số hộ dân bị ảnh hưởng bởi dự án khu đô thị mới Thới Lai.
Lợi dụng thời điểm một số người dân đang bức xúc do ảnh hưởng bởi dự án.
Bị cáo đã viết 32 bài và đăng 29 clip trên Facebook và fanpage Trương Châu Hữu Danh.
Theo kết quả giám định những bài viết, video do Danh thực hiện.
Đã làm ảnh hưởng đến vai trò quản lý nhà nước tại địa phương.
Gây hoang mang, nghi ngờ, làm mất ổn định về tư tưởng.
Lòng tin trong nhân dân, tạo sự bất ổn trong xã hội.
Hành vi của bị cáo còn làm mất uy tín, danh dự, nhân phẩm của các lãnh đạo cơ quan.
Tổ chức chính trị xã hội các cấp, làm mất sự tin tưởng của người dân.
Đối với đội ngũ cán bộ lãnh đạo Đảng, Nhà nước, chính quyền địa phương.
Ngoài ra, vào năm 2019, Danh cùng với các bị cáo nêu trên đã tạo fanpage.
Báo Sạch, Group Làm Báo Sạch và kênh YouTube BS Channel.
Để viết đăng tải 47 bài video về các chủ đề được dư luận quan tâm trên Facebook.
Quá trình cùng nhau thành lập các tài khoản nói trên để đăng bài viết.
Các bị cáo nhận hợp đồng làm truyền thông quảng cáo thu hơn 2,8 tỷ đồng.
Cuối tháng 12 năm 2020, Danh bị bắt.
Các bị cáo còn lại đều rời khỏi nhóm.
Riêng Lê Thế Thắng đã trực tiếp thao tác xóa fanpage Báo Sạch.
Kênh YouTube BS Channel và tự thoát khỏi group làm báo sạch.
Cập nhật nhanh của Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Cho đến chiều ngày hôm nay cho biết, mưa lũ ở miền Trung đã làm 5 người chết và một người mất tích.
Các địa phương ghi nhận người chết và mất tích do mưa lũ là Quảng Ngãi, Quảng Nam và Quảng Trị.
Trong đó Quảng Ngãi là địa phương chịu thiệt hại nặng nề về người với 4 người chết.
Tại tỉnh Quảng Nam, nước lũ đã cơ bản rút khỏi các khu dân cư.
Chủ động ứng phó với áp thấp nhiệt đới, đã có gần 50.000 phương tiện tàu thuyền.
Với hơn 261 người được hướng dẫn di chuyển thoát khỏi khu vực nguy hiểm.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai lưu ý các địa phương.
Tiếp tục tập trung khắc phục hậu quả mưa lũ, sạt lở, tìm kiếm người mất tích.
Đảm bảo an toàn người trên các lồng bè, khu nuôi trồng thủy sản.
Điều tiết hồ chứa đảm bảo an toàn hạ du, đảm bảo an toàn các công trình đang thi công.
Cử lực lượng thường trực khu vực nguy hiểm có nguy cơ sạt lở.
Còn vào trưa nay trên sông Thạch Hãn, đoạn qua khu vực đập tràn xả lũ Nam Thạch Hãn.
Thuộc xã Hải Lệ, thị xã Quảng Trị, tỉnh Quảng Trị đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông đường thủy.
Đặc biệt nghiêm trọng khiến một người bị nước cuốn trôi và 7 người bị mắc kẹt giữa dòng nước.
Thông tin ban đầu, vào khoảng 11 giờ trưa ngày 26 tháng 10, tàu chở đoàn công tác của Sở Giao thông Vận tải.
Tỉnh Quảng Trị đang đi công tác trên khu vực sông Thạch Hãn không may bị chết máy khi gần qua đập tràn Nam Thạch Hãn.
Thời điểm gặp nạn trên tàu có 8 người, có 4 cán bộ của Sở Giao thông Vận tải, 3 lái tàu.
Và ông Hoàng Đức Việt, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Nguyên Hà.
Khi 8 người gặp nạn, 7 người bám được vào trụ bê tông nổi.
Riêng ông Hoàng Đức Việt bị nước cuốn mất tích.
Ngay sau khi vụ tai nạn xảy ra, lực lượng công an tỉnh Quảng Trị đã triển khai cứu hộ.
Những người bị mắc kẹt và tìm kiếm người bị mất tích. Lực lượng cảnh sát phòng cháy.
Khóa được cái van phao để mà bơm nước vào van. Đến nay thì báo cáo chị hiện nay thì còn 7 người đang còn nằm ở giữa cái đập và một người thì hiện nay mất tích.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và công an huyện Triệu Phong, thị xã Quảng Trị.
Phòng PC 8 tiếp tục cho tìm kiếm người mất tích dọc sông.
Hiện nay còn một người mất tích thì Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn cứu hộ cứu nạn của tỉnh.
Đã chỉ đạo các lực lượng chức năng, trong đó lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn là nòng cốt.
Để tiếp tục bám trên cái dòng sông này.
Theo dõi cái mực nước cũng như là khảo sát cái địa bàn và nắm cái tình hình kinh nghiệm của người dân, phối hợp chặt chẽ.
Để điều tra và tìm được cái người mất tích này càng sớm càng tốt.
Đến 15 giờ cùng ngày, 7 người bị mắc kẹt đã được lực lượng công an tỉnh Quảng Trị.
Cùng với người dân giải cứu an toàn, tình trạng sức khỏe ổn định.
Hiện lực lượng chức năng tỉnh Quảng Trị đang phối hợp bơm đập cao su ngăn dòng.
Để thuận lợi cho công tác tìm kiếm người mất tích trong vụ tai nạn này.
Thưa quý vị và các đồng chí, thảo luận về dự án luật cảnh sát cơ động.
Tại kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 15, nhiều đại biểu khẳng định.
Việc nâng cấp từ pháp lệnh cảnh sát cơ động lên thành luật là rất cần thiết và phù hợp.
Đảm bảo phát huy được hiệu quả của lực lượng cảnh sát cơ động.
Tại phiên thảo luận, nhiều ý kiến tán thành với tờ trình của chính phủ.
Và báo cáo thẩm tra của Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội.
Đồng thời khẳng định việc xây dựng và ban hành luật cảnh sát cơ động là cần thiết.
Góp phần thực hiện hiệu quả nhiệm vụ bảo đảm an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội.
Bên cạnh đó, nhiều ý kiến cũng đồng tình với một số đề xuất trong dự thảo luật.
Nhằm cụ thể hóa chủ trương của Đảng và Nhà nước về xây dựng lực lượng vũ trang.
Trong đó có lực lượng công an nhân dân cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Nhiều ý kiến khẳng định việc thành lập một số lực lượng mới và đảm bảo đầu tư.
Trang thiết bị cho lực lượng cảnh sát cơ động phục vụ nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự là hết sức cần thiết. Theo Công ước về các quyền dân sự và chính trị cũng như.
Là theo cái hiến chương Liên Hợp Quốc và Công ước luật biển quốc tế thì và công ước về vấn đề về xung đột vũ trang thì báo cáo với quý vị là trong mọi trường hợp khi mà có những vấn đề mà gây hấn về vấn đề dân sự.
Có cái xung đột về dân sự ảnh hưởng đến an ninh quốc gia và trật tự an toàn xã hội của mỗi quốc gia, thì ví dụ như có bạo loạn, có khủng bố xảy ra thì không bao giờ được phép sử dụng lực lượng quân đội để thực hiện cái hành vi là trấn áp.
Để bảo đảm an ninh quốc gia mà lúc đó phải sử dụng lực lượng cảnh sát.
Mà như chúng ta đã biết thì rất nhiều đại biểu cũng như trong tờ trình của Chính phủ.
Đã đánh giá vấn đề là dự báo về xu thế cũng như tình hình.
Trong thực tế thì chúng ta thấy rằng đã có một số cái hiện tượng xảy ra về vấn đề bạo loạn.
Rồi vấn đề là gây hấn và biểu tình trái trái pháp luật đã coi như là gây tổn hại đến một phần nào đó.
Đến vấn đề an ninh quốc gia.
Chính vì thế cho nên trong thời gian qua.
Chúng ta phải sử dụng đến lực lượng cảnh sát.
Nếu như không được trang bị sớm cho họ những cái quyền.
Tức là những cái loại phương tiện này để đáp ứng yêu cầu để đảm bảo an ninh quốc gia.
Theo đúng kể cả tinh thần pháp luật của quốc gia cũng như của quốc tế thì rất là khó khăn.
Trên thực tế, các nước như cảnh sát Hoàng gia Thái Lan, cảnh sát Hoàng gia Campuchia.
Người ta sử dụng máy bay trực thăng rất nhiều.
Theo quan điểm của cá nhân tôi thì vấn đề sử dụng máy bay ở đây.
Không có gây tốn kém lãng phí gì về tài chính.
Mà vấn đề là phải sử dụng loại máy bay nào, sử dụng như thế nào, trong trường hợp nào.
Và phối hợp với lực lượng quân sự ra sao?
Còn khi sử dụng máy bay thì phải được huấn luyện, đương nhiên rồi, phải có bằng cấp rồi.
Và thứ hai, phải có quy chế phối hợp với lực lượng quân đội chặt chẽ.
Và đặc biệt đã sử dụng máy bay thì còn liên quan đến quản lý không lưu, quản lý đường bay.
Thì luật hàng không điều chỉnh rồi.
Nên là chúng ta không có vấn đề gì mà phải.
quan điểm của cá nhân tôi phải tranh luận nhiều
Theo tôi.
Đối với một cái sự việc phát triển hiện đại như này.
Các bọn phản cách mạng, phạm tội khác.
Trong xu thế hoạt động.
Sử dụng những phương thức, thủ đoạn vô cùng tinh vi.
Thậm chí sử dụng cả những trang thiết bị hiện đại.
Nhất là bọn sử dụng buôn bán các loại ma túy, bọn tội phạm có tổ chức.
Cho nên đối với lực lượng cảnh sát, lực lượng công an nói chung và cảnh sát cơ động nói riêng.
Mà sử dụng phương tiện là máy bay.
Thì tôi cho rằng là nhu cầu cấp thiết và rất cần thiết.
Cảnh sát cơ động là lực lượng chống khủng bố.
Bảo đảm an ninh trật tự, chống bạo loạn.
Thì đây là một lực lượng.
Có thể nói là một lực lượng nòng cốt quan trọng nhất của công an.
Chỗ đó chúng ta không thể nói là.
Vì tiết kiệm mà chúng ta không trang bị cho họ tàu bay, tàu thủy.
Nếu họ ngăn chặn được những vụ khủng bố, bạo loạn.
Đảm bảo trật tự an ninh quốc gia.
Thì không thể đo đếm được bằng tiền.
Cái điều này chúng ta phải khẳng định.
Cứu được một con người sống.
Và cứu được những cái câu chuyện rất quan trọng của quốc gia.
Thì không thể đo đếm được.
Phát biểu tại phiên thảo luận.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Thay mặt cơ quan chủ trì soạn thảo.
Trân trọng cảm ơn các vị đại biểu Quốc hội.
Đã có những ý kiến tâm huyết, sâu sắc và trách nhiệm.
Khẳng định cơ quan chủ trì soạn thảo sẽ nghiêm túc tiếp thu.
Đầy đủ ý kiến của đại biểu Quốc hội, hoàn thiện dự thảo luật.
Thông tin thêm xung quanh một số vấn đề được các đại biểu nêu.
Đặc biệt là về quyền ngăn chặn, vô hiệu hóa phương tiện bay không người lái.
Tấn công, xâm phạm các mục tiêu cảnh sát cơ động bảo vệ.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, hiện các văn bản quy phạm pháp luật.
Chưa quy định cụ thể việc xử lý các phương tiện bay không người lái.
Khi xâm phạm mục tiêu của cảnh sát cơ động bảo vệ.
Trong khi đó, với sự phát triển mạnh mẽ của khoa học công nghệ.
Các loại phương tiện bay siêu nhẹ được sử dụng rất rộng rãi.
Trên các lĩnh vực của đời sống xã hội.
Tiềm ẩn nguy cơ gây hại đối với an ninh quốc gia.
Đe dọa nghiêm trọng tới an ninh trật tự nói chung.
An toàn các mục tiêu mà cảnh sát cơ động bảo vệ nói riêng.
Ví dụ như những trường hợp bọn phản động và tội phạm.
Lợi dụng các phương tiện này để có thể mang chất nổ.
Chất hóa học, sinh học phá hoại hoặc gây nguy hại cho các mục tiêu.
Nếu lực lượng trực tiếp bảo vệ không được quyền ngăn chặn.
Mà chờ lực lượng khác đến xử lý thì sẽ gây ra hiệu quả.
Về nhiều mặt, nhất là các mục tiêu quan trọng về chính trị ngoại giao.
Do vậy, để đảm bảo cơ sở pháp lý cho cảnh sát cơ động.
Trong việc chủ động ngăn chặn vô hiệu hóa tàu bay.
Không người lái và các phương tiện bay siêu nhẹ.
Trong trường hợp các phương tiện này trực tiếp tấn công.
Xâm phạm hoặc đe dọa tấn công xâm phạm các mục tiêu bảo đảm.
Tuyệt đối an toàn các mục tiêu được giao vũ trang canh gác bảo vệ.
Cần được quy định thẩm quyền này cho cảnh sát cơ động tại dự thảo luật.
Xung quanh một số nội dung cụ thể của dự thảo luật như về chế độ chính sách.
Một số quyền hạn của lực lượng cảnh sát cơ động.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định Bộ Công an sẽ phối hợp với.
Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội nghiên cứu giải trình.
Tiếp thu, tiếp tục chỉnh lý, hoàn thiện dự thảo luật.
Nhận thức sâu sắc tầm quan trọng của công tác xây dựng, hoàn thiện pháp luật.
Tăng cường pháp chế xã hội chủ nghĩa đối với công tác bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội, Bộ Công an đã chủ động tham mưu đề xuất với Đảng.
Nhà nước ban hành nhiều chủ trương chính sách pháp luật quan trọng trong lĩnh vực an ninh trật tự.
Tạo khuôn khổ pháp lý ngày càng hoàn chỉnh hơn để lực lượng công an nhân dân thực hiện có hiệu quả.
Nhiệm vụ quản lý nhà nước về an ninh trật tự, đấu tranh phòng chống tội phạm.
Vi phạm pháp luật về an ninh trật tự, xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch, vững mạnh.
Đồng thời góp phần tạo cơ sở pháp lý vững vàng, vững chắc toàn diện cho sự nghiệp xây dựng nhà nước.
Pháp quyền xã hội chủ nghĩa, của dân, do dân và vì dân.
Cải cách tư pháp, một trong những nội dung quan trọng mà Bộ Chính trị đã yêu cầu các cấp ủy.
Tổ chức Đảng lãnh đạo chỉ đạo, nghiên cứu, trình Ban Chấp hành Trung ương khóa 13 xem xét.
Ban hành nghị quyết về chiến lược xây dựng và hoàn thiện nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Đến năm 2030, định hướng đến năm 2045.
Ngoài hai chuyên đề đã giao cho Đảng ủy Công an Trung ương chủ trì xây dựng là cải cách tư pháp.
Trong cơ quan điều tra đến năm 2030, định hướng đến năm 2045, đáp ứng yêu cầu xây dựng nhà nước pháp quyền.
Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam và đổi mới công tác tạm giữ, tạm giam và thi hành án hình sự.
Đáp ứng yêu cầu xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa.
Kế hoạch số 76 của Đảng ủy Công an Trung ương cũng phân công các đơn vị chủ động nắm tình hình.
Và tham gia các nội dung trong quá trình xây dựng 25 chuyên đề thuộc kế hoạch số 02 ngày 20 tháng 7 năm 2021.
Của Ban chỉ đạo xây dựng đề án Trung ương.
Tập trung mọi cái nguồn lực nghiên cứu một cách sâu sắc, đánh giá tác động xã hội của các luật đang.
Hiện hành và trên cơ sở đó là thống kê những cái bất cập và cần phải điều chỉnh để cho phù hợp.
Cái tình hình thực tiễn của xã hội hiện nay, đặc biệt là chúng ta thấy cái ảnh hưởng của cái đại dịch.
Covid vừa rồi. Và hơn thế nữa thì chúng tôi cũng dự báo cái hướng điều chỉnh, hướng quản lý xã hội.
Bằng pháp luật trong thời gian tới.
Tại các kỳ họp thứ 10, 11, Quốc hội khóa 14 đã thông qua 8 luật.
Một nghị quyết liên quan đến công tác công an, trong đó có luật cư trú năm 2020, luật phòng chống ma túy.
Năm 2021, Luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật xử lý vi phạm hành chính, v.v.
Đây là các đạo luật rất quan trọng do Bộ Công an chủ trì, đề xuất xây dựng hoặc có liên quan trực tiếp.
Đến công tác công an, trong đó có nhiều đạo luật, nghị quyết mang tính đột phá để các lực lượng trong.
Công an nhân dân thực hiện tốt nhiệm vụ phòng ngừa, đấu tranh, chống vi phạm pháp luật, bảo vệ Đảng.
Bảo vệ Tổ quốc, bảo vệ an ninh quốc gia, an ninh con người, trật tự an toàn xã hội và tham gia xây dựng.
Chính phủ điện tử, chính phủ số, xây dựng lực lượng công an nhân dân chính quy, tinh nhuệ, hiện đại. Tôi cũng đánh giá rất là cao cái tầm nhìn và cái sự quyết liệt của lãnh đạo bộ. Và thực sự tôi cho rằng là nếu như không có tầm nhìn và không có cái sự quyết liệt thì sẽ rất khó có thể thành công trong cái việc xây dựng cái cơ.
Dữ liệu quốc gia về dân cư. Và vừa rồi thì tôi nghĩ rằng là Bộ Công an đã có những cái giải pháp thực sự là mạnh mẽ và hết sức là quyết liệt. Bởi vì một cái khối lượng công việc.
Nó rất là đồ sộ và rất là mới mẻ, và chúng ta lại thực hiện trong một cái hoàn cảnh nó cũng rất là đặc biệt.
Nó trùng với cái thời điểm lại diễn ra cái dịch bệnh mà chúng ta phải đối phó.
Tiếp tục xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa, kiến tạo, liêm chính, hành động và xây dựng bộ máy nhà.
Pháp quyền xã hội chủ nghĩa tinh gọn, hiệu lực hiệu quả là một trong những nội dung quan trọng.
Của chiến lược phát triển kinh tế xã hội 10 năm giai đoạn 2021-2030 đã được Đại hội đại biểu toàn quốc.
Lần thứ 13 của Đảng xác định.
Trong thời gian tới, để góp phần tiếp tục xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa.
Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an ban hành các cái chiến lược, các cái văn bản.
Chỉ đạo nhằm thống nhất.
Nhận thức, hành động trong toàn lực lượng, những cái vấn đề lý luận và thực tiễn cần được cụ thể hóa.
Trong các văn bản pháp luật liên quan đến việc thực hiện cái chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn của Công an nhân dân.
Đáp ứng cái yêu cầu xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa, bảo đảm tuân thủ các nguyên tắc thượng tôn pháp luật.
Bình đẳng, dân chủ, công khai, minh bạch, chuyên nghiệp và thúc đẩy đổi mới, sáng tạo, phục vụ nhân dân.
Và cái sự phát triển của đất nước.
Dự thảo luật cảnh sát cơ động được xây dựng, soạn thảo tiếp tục cụ thể hóa nội dung về quyền con người.
Quyền công dân đã được quy định trong hiến pháp, khắc phục những hạn chế bất cập sau 7 năm thực hiện pháp lệnh về cảnh sát cơ động.
Thể hiện rõ nét nỗ lực trong hoàn thiện khuôn khổ pháp lý, tạo cơ sở vững chắc để cảnh sát cơ động thực hiện tốt chức năng nhiệm vụ.
Quyền hạn được giao, phù hợp với yêu cầu xây dựng hoàn thiện nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa.
Hôm nay, Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an dẫn đầu đoàn công tác đã có buổi làm việc với Công an tỉnh Đồng Nai.
Về công tác quy hoạch, đầu tư cho công an cấp huyện, công an cấp xã, công tác giải ngân vốn đầu tư công và công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Theo báo cáo của Công an Đồng Nai, dự án đầu tư xây dựng cơ sở làm việc của Công an tỉnh Đồng Nai mới.
Rộng hơn 5 hectare tại phường An Bình, thành phố Biên Hòa đã khởi công từ tháng 4 năm 2021.
Dự kiến sẽ hoàn thành và đưa vào sử dụng năm 2024.
Riêng dự án xây dựng trại tạm giam của Công an tỉnh Đồng Nai đã được Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai phê duyệt.
Rộng khoảng 33 hectare tại phường Tân Phong, thành phố Biên Hòa, hiện nay đang tiếp tục các bước để triển khai xây dựng.
Riêng dự án xây dựng trụ sở làm việc của công an huyện Tân Phú và công an cấp xã.
Hiện nay địa phương đang tiếp tục các bước đền bù, giải phóng mặt bằng, tiến tới giao đất để sớm đầu tư xây dựng trong thời gian tới.
Về công tác phòng chống dịch COVID-19, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn ghi nhận và đánh giá cao toàn lực lượng công an Đồng Nai.
Đã có nhiều nỗ lực trong công tác, thể hiện tính tiên phong nơi tuyến đầu phòng chống dịch và đảm bảo an ninh trật tự ở địa phương.
Thay mặt lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đã trao bằng khen của Thủ tướng Chính phủ cho một tập thể và một cá nhân. Biên ơi.
Bộ Công an tặng 6 bằng khen cho các tập thể cá nhân đã có thành tích xuất sắc trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Cùng ngày, Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến thăm làm việc tại Công an tỉnh Bình Dương.
Tại buổi làm việc, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn biểu dương, đánh giá cao những nỗ lực, cố gắng bền bỉ trong thời gian dài của lực lượng công an Bình Dương.
Mặc dù có nhiều khó khăn thách thức, nhưng lực lượng công an Bình Dương cùng các lực lượng tăng cường đã có nhiều nỗ lực phát huy vai trò nòng cốt nơi tuyến đầu chống dịch.
Tập trung lực lượng vừa thực hiện đảm bảo an ninh trật tự, vừa thực hiện tốt công tác phòng chống dịch.
Đặc biệt đã giữ vững tình hình an ninh trật tự tại các khu cụm công nghiệp.
Thời gian tới, đồng chí Thứ trưởng đề nghị Công an tỉnh cần chủ động tham mưu với tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh tiếp tục có giải pháp ứng phó linh hoạt, an toàn trong tình hình mới tại địa phương, không lơ là, mất cảnh giác với dịch bệnh.
Dịp này, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đã trao tặng 3 bằng khen của Thủ tướng Chính phủ, 6 bằng khen của Bộ trưởng Bộ Công an cho các tập thể, cá nhân có thành tích xuất sắc trong công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 và bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Học viện Chính trị Công an Nhân dân ngày hôm nay đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm học 2020-2021 và triển khai nhiệm vụ công tác năm học 2021-2022. Trong năm học,